Trong ngày 16 tháng 8, Sở Y tế tp Hcm đã ban hành công văn yêu cầu tất cả các bệnh viện.
Trên địa bàn thành phố phải sẵn sàng tiếp nhận người bệnh cấp cứu, cho dù là người mắc Covid-19 hay không.
Theo đó, cổng cấp cứu của tất cả bệnh viện phải mở 24 trên 7, nhân viên trực cấp cứu luôn mang đầy đủ.
Các phương tiện phòng hộ trong suốt ca trực. Bệnh viện không được yêu cầu người bệnh xuất trình kết quả.
Xét nghiệm SARS cov 2 khi tiếp nhận. Đối với các bệnh viện chuyển đổi công năng một phần.
Phải có buồng cấp cứu sàng lọc covid mười chín. Nếu xác định là người mắc covid mười chín thì chuyển sang khu cách ly điều trị.
Đối với các bệnh viện điều trị covid mười chín, nếu bệnh nhân tự đến hoặc do xe cấp cứu chuyển đến.
Không hoặc chưa xác định mắc Covid 19, bệnh viện phải bố trí buồng cấp cứu sàng lọc riêng biệt.
Nếu người bệnh được xác định mắc Covid-19, bệnh viện phải tiếp nhận và cấp cứu cho người bệnh.
Sau cấp cứu thì xác định tuyến điều trị để tiếp tục điều trị hoặc chuyển người bệnh đến bệnh viện phù hợp.